Có nguy cơ thấp hơn về khả năng bị nhiễm và mức độ nghiêm trọng của bệnh nếu bị nhiễm SARS-CoV-2.
Cụ thể, những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng hoặc đã khỏi covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm được xác định là F1.
Có giấy ra viện hoặc giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Thực hiện cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú 7 ngày.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Các trường hợp này phải báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
Thực hiện xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr mẫu đơn ba lần.
Lần một khi bắt đầu thực hiện cách ly.
Lần hai vào ngày thứ ba và lần ba vào ngày thứ bảy.
Những người chưa tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất 14 ngày tính đến thời điểm được xác định là F1.
Thực hiện cách ly y tế mười ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú trong thời gian 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe.
Các trường hợp này phải báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
Họ cũng phải thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR mẫu đơn ba lần.
Lần một khi bắt đầu thực hiện cách ly, lần hai vào ngày thứ năm và lần ba vào ngày thứ 10.
Với những người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín, thực hiện cách ly y tế 14 ngày.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong vòng mười bốn ngày tiếp theo.
Và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Nếu có dấu hiệu bất thường, ho, sốt, khó thở, đau rát họng, v.v. Đồng thời, những người này cũng phải thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR mẫu đơn 3 lần. Lần 1 khi bắt đầu thực hiện cách ly, lần 2 vào ngày thứ Bảy và lần 3 vào ngày thứ 13. Cục Quản lý Môi trường Y tế, các sở y tế tỉnh, thành phố gửi kiến nghị trước ngày 22 tháng 11 để tổng hợp và báo cáo lãnh đạo Bộ Y tế, dựa trên các ý kiến từ địa phương.
Cơ quan này sẽ đề xuất Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Bộ Y tế.
Tiếp tục với thông tin điểm nóng dịch COVID-19 tại phường Phú Đô, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Với số F tăng liên tục, địa phương này đã thành lập 3 chốt mềm kiểm soát người ra vào địa bàn phường.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, ổ dịch phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm với số lượng F liên tục tăng.
Phường Phú Đô là khu vực duy nhất tại Hà Nội nâng lên cấp độ dịch 4, màu đỏ, nguy cơ rất cao.
Ngày 18 tháng 11, lãnh đạo phường Phú Đô, Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Chính quyền đã thiết lập ba chốt mềm kiểm soát người ra vào địa bàn phường từ 6 giờ sáng nay, ngày 18 tháng 11.
Cụ thể tại ngõ 54 Lê Quang Đạo, cổng làng Châu Văn Liêm và chốt đường Đồng Bông.
Theo lãnh đạo phường Phú Đô, lực lượng chức năng kiểm soát người dân thông qua việc quét mã QR code.
Khuyến cáo khi ra vào vùng đỏ phải thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch.
Ổ dịch phường Phú Đô được phát hiện từ ngày 4 đến ngày 5 tháng 11.
Thông qua xét nghiệm những người biểu hiện ho sốt tới trạm y tế phường Phú Đô khai báo rải rác.
Từ nhóm bệnh nhân trên, quận Nam Từ Liêm xét nghiệm diện rộng.
Gồm người thuộc diện liên quan F và một số đối tượng nguy cơ trên địa bàn phường Phú Đô.
Người bán hàng ở mặt đường, mặt ngõ.
Tổng số 1.142 mẫu, kết quả phát hiện thêm nhiều f, trong đó có cả trẻ em.
Chính quyền địa phương phong tỏa cứng 14 ngày đối với 1.352 người dân.
Của 288 hộ gia đình thuộc tổ dân phố số 1, số 5 và số 6 tại phường Phú Đô.
Ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm nhận định.
Các nguồn lây bệnh rất nhiều từ các vùng có dịch về địa phương.
Trước diễn biến dịch ở phường Phú Đô, quận đã chỉ đạo phải xét nghiệm hết các cư dân.
Trong khu vực phong tỏa, đồng thời mở rộng cho các đối tượng nguy cơ xung quanh bên ngoài.
Trước đó, chiều ngày 15 tháng 11, ông Trần Đức Hoạt, bí thư quận Nam Từ Liêm.
Đi kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Phường Phú Đô đề nghị với khu vực phong tỏa phải kiểm soát thật chặt các rào chắn.
Các khu vực cách ly rõ ràng, tránh trường hợp chặt bên ngoài và lỏng bên trong.
Ông Tuấn yêu cầu lực lượng kiểm soát liên tục trong khu vực phong tỏa.
Đẩy mạnh xét nghiệm ở tần suất cao hơn nữa để kiên quyết dập dứt điểm ổ dịch.
Đối với khu vực ngoài phong tỏa thì phong tỏa hẹp, truy vết, cách ly.
Và theo dõi sức khỏe của người dân theo đúng quy trình.
Đặc biệt những người có nguy cơ nhiễm bệnh cao như hộ kinh doanh, buôn bán bún.
Liên quan đến việc Hà Nội quyết định cách ly xét nghiệm, theo dõi y tế người từ vùng vàng, cam, đỏ.
Kể cả đã tiêm đủ mũi vaccine và khỏi COVID-19, thì Bộ Y tế có văn bản gửi các tỉnh thành.
Đề nghị cho ý kiến về điều chỉnh số ngày cách ly với F1 đã tiêm đủ.
Từ ngày 17 tháng 11, Hà Nội điều chỉnh công tác thu dung, điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Và cách ly người từ các tỉnh thành có dịch đến Hà Nội.
Trong đó thí điểm điều trị f nhẹ ít triệu chứng tại các cơ sở thu dung.
Sau thời gian thí điểm, Hà Nội sẽ mở rộng cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ tại cấp quận, huyện và thị xã.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín đi về từ vùng đỏ và cam.
Hoặc các tỉnh thành có số ca mắc cao như tp hcm, Bình Dương, Long An, Đồng Nai, v v.
Hà Nội yêu cầu cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày thay cho tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy thay cho chỉ xét nghiệm một lần vào ngày thứ nhất như trước đây.
Người tiêm chưa đủ liều hoặc chưa tiêm vaccine covid mười chín đi về từ khu vực cam.
Cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Trong vòng 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện biện pháp 5K.
Xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy từ khi tới Hà Nội.
Thay cho việc tự theo dõi sức khỏe tại nhà và không chỉ định xét nghiệm.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín về Hà Nội.
Từ khu vực nguy cơ cấp độ 2, tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày.
Xét nghiệm một lần vào ngày thứ nhất.
Những người chưa tiêm, tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín đi về từ khu vực nguy cơ trung bình cấp độ hai.
Tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày, xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Tất cả các trường hợp trên ngay khi về đến Hà Nội phải khai báo y tế và thông báo cam kết với chính quyền địa phương.
Với việc yêu cầu cách ly kể trên của Hà Nội sẽ ảnh hưởng nhiều đến đi lại công tác.
Đặc biệt là công tác ngắn ngày của người từ nhiều tỉnh thành đến Hà Nội.
Và sau khi đi công tác làm việc rồi quay lại Hà Nội.
Trước việc F tăng cao, ông Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội.
Bày tỏ lo ngại trước nguy cơ lây nhiễm chéo rất lớn tại các khu cách ly tập trung tại thành phố.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân Hà Nội ban hành công điện số 23 về việc tiếp tục triển khai.
Biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Thành phố tiếp tục duy trì và mở rộng các khu cách ly tập trung F1.
Việc cách ly tại nhà chỉ được đưa vào thí điểm trong thời gian tới.
Khi có thông báo. Mặt khác, theo thống kê hàng ngày của Sở Y tế Hà Nội.
Số ca nhiễm sars cov hai ở khu cách ly tập trung trên địa bàn thành phố thời gian qua.
Liên tục tăng cao, thường chiếm hơn 50 f mới trong ngày.
So với lượng ca cộng đồng, số ca trong khu cách ly thậm chí cao gấp 3 4 lần.
Có thể lý giải nhiều trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi vào khu cách ly tập trung là do họ đã nhiễm virus từ trước.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế khẳng định nguy cơ lây nhiễm chéo.
Trong khu cách ly tập trung là rất rõ ràng.
Những con số thống kê nói trên tại Hà Nội cũng đã phần nào chứng minh cho mối nguy này.
Việc cách ly tập trung còn ảnh hưởng lớn tới cuộc sống người dân.
Trong bối cảnh chúng ta đang đặt nhiều kỳ vọng vào chính sách thích ứng.
Linh hoạt, sống chung an toàn với ncov.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhận định.
Tình hình dịch Covid 19 tại Hà Nội có một số điểm phức tạp khi thành phố là trung tâm đi lại.
Như người dân từ vùng có dịch trở về.
Theo ông Phu, nhiều người dân có nhu cầu đã trở về quê hương từ vùng dịch.
Sau thời gian dài giãn cách.
Những người này có thể nhiễm ncov và lây cho gia đình.
Người xung quanh nếu không được quản lý tốt.
Ngoài ra, chúng ta còn xuất hiện tình trạng chủ quan tập trung đông người.
Không thực hiện tốt 5K sau khi xã hội được nới lỏng.
Vị chuyên gia này đánh giá Hà Nội hiện vẫn có thể kiểm soát được tình hình.
Tuy nhiên, công tác phòng dịch nhìn chung sẽ gặp nhiều vất vả hơn giai đoạn trước.
Trong bối cảnh đó, công điện số 32 đã được đưa ra nhằm tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Dẫu vậy, một trong những nội dung chính của công điện này là tiếp tục mở rộng.
Khu cách ly tập trung cho F1 lại đang gây ra nhiều sự khó hiểu.
Nhất là khi Việt Nam đang hướng tới thích.
Ứng linh hoạt sống chung an toàn với SARS cov hai.
Hà Nội đã thực hiện thí điểm điều trị F tại y tế cơ sở, cách ly F1 tại nhà.
Và nhận nhiều ý kiến trái chiều.
Báo Sức khỏe và Đời sống đã có cuộc trao đổi với ông Khổng Minh Tuấn.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội để làm rõ vấn đề này.
Theo ông Khổng Minh Tuấn, đây là cách nhìn phiến diện, chưa đặt đúng bối cảnh tình huống.
Cũng như năng lực phòng chống dịch của từng địa phương.
Thực tế cũng có sự lúng túng trong phòng chống dịch ở nhiều địa phương trong thời gian trước.
Đã dẫn đến sự phát sinh hàng nghìn ca nhiễm mới mỗi ngày.
Khi hệ thống y tế và nhân lực quá tải buộc phải cách ly F1 điều trị F tại nhà.
Rút kinh nghiệm từ đó, Hà Nội thực hiện cách ly F1 điều trị F tại cơ sở.
Từ thời điểm chỉ có vài chục đến hàng trăm ca nhiễm mới mỗi ngày.
Được xem là bước đi chủ động, song vẫn đảm bảo chặt chẽ tránh tình trạng dịch bùng phát, thiếu kiểm soát.
Trước nguy cơ số lượng F sẽ gia tăng trên địa bàn, Hà Nội đã cho phép thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Tuy nhiên, tất cả các trường hợp F1 sẽ phải được thực hiện thí điểm từng bước một.
Và sau thời gian triển khai đánh giá đạt hiệu quả đảm bảo thực sự an toàn đối với người được cách ly.
Gia đình được cách ly và đảm bảo an toàn với khu dân cư có F1 cách ly tại nhà.
Lúc đó sẽ triển khai trên diện rộng.
Trước mắt các quận huyện sẽ chọn địa điểm để thực hiện cách ly.
Quận nào cũng sẽ thí điểm để tự đánh giá.
Theo đặc thù dân cư, cấu trúc nhà cửa của địa phương mình để làm sao đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Cách ly F1 tại nhà trong 14 ngày, việc đảm bảo an toàn phải đặt lên hàng đầu.
Tôi cũng thông báo luôn, hiện các cơ sở cách ly của Hà Nội vẫn đảm đương được 60 đến 70 trường hợp F1.
Về điều trị f tại cơ sở dựa trên nền tảng trạm y tế lưu động, các trạm y tế xã phường.
Hoặc khi số lượng f tăng thì dựa trên nền tảng các trạm y tế đa khoa khu vực.
Từ việc này, việc điều trị f tại cơ sở sẽ tiết kiệm được rất nhiều chi phí.
Cũng như giúp người dân được đưa đến khu cách ly điều trị sớm nhất.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Tại các tỉnh miền Trung, hiện tiến độ tiêm vaccine COVID-19 cho người dân khá nhanh.
Nhưng nhiều nơi lại đang gặp khó khăn trong việc triển khai tiêm tiếp do vaccine đã cạn.
Ông Đầu Thanh Tùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Đến nay, toàn tỉnh đã tiêm được hơn 1,8 triệu liều vaccine covid mười chín.
Tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine đến hết ngày 16 tháng 11 đạt 69,42%.
Ông Tùng cho biết thêm, Thanh Hóa còn thiếu khoảng 1,2 triệu liều vaccine nữa.
Để tiêm đủ hai mũi cho nhóm đối tượng trên.
Dự kiến hết tháng 11, việc tiêm vaccine phòng covid mười chín của tỉnh sẽ đảm bảo như kế hoạch đề ra.
Nếu được phân bổ đủ vaccine.
Ở Nghệ An, ông Dương Đình Chỉnh, giám đốc Sở Y tế tỉnh thông tin.
Địa phương đã đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Không có việc ủng ứ vaccine trong kho, chậm tiêm cho người dân.
Đến nay có 64,5 dân số trên 18 tuổi ở Nghệ An đã tiêm mũi 1 và 17,5 người đã tiêm mũi 2.
Theo ông Chỉnh, tốc độ tiêm vaccine ở Nghệ An lúc nào cũng đứng nhóm đầu 10 tỉnh.
Tuy nhiên, do thiếu vaccine nên tỷ lệ còn thấp.
Ông Nguyễn Tuấn, quyền giám đốc Sở Y tế Hà Tĩnh cho biết.
Hiện vaccine trong kho đã hết, không đáp ứng đủ nhu cầu tiêm phòng cho người dân.
Hà Tĩnh đã được phân bố 54%.
Nhu cầu vaccine cho người trên 18 tuổi.
Trong đó có 81% người trên 18 tuổi đã tiêm một mũi và mới chỉ đạt 31% tỷ lệ tiêm mũi 2, ông Tuấn nói.
Cũng theo ông Tuấn, hiện vaccine đang thiếu nhưng Hà Tĩnh lúc nào cũng nằm trong 10 tỉnh có tốc độ tiêm vaccine nhanh nhất.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Kim Hảo, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Địa phương này đang đạt được tiến độ tiêm vaccine rất nhanh khi tỷ lệ người dân được tiêm cao.
Ông Trần Kim Hảo cho biết.
hiện số người dân của tỉnh thừa thiên huế trên mười tám tuổi là chín trăm năm mươi bảy một trăm ba mươi sáu người
nếu tiêm phủ vaccine để đủ hai mũi một người thì địa phương còn thiếu khoảng bốn trăm năm mươi năm sáu trăm bốn mươi tám liều
ngoài ra ngành y tế của tỉnh cũng đang xin bổ sung vaccine để tiêm cho khoảng một trăm linh trẻ từ mười hai tới mười bảy tuổi
trong đó có tỉnh hà tĩnh trần kim hảo giám đốc sở y tế tỉnh thừa thiên huế cho biết
Tỉnh cũng đang xin bổ sung vaccine để tiêm cho khoảng 100.000 trẻ từ 12 tới 17 tuổi.
Vừa qua, đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Sở đã có công văn khẩn gửi công an thành phố về việc cấp mã định danh.
Để chuẩn bị cho công tác tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Cụ thể, đối tượng gồm tất cả học sinh có hộ khẩu thường trú tại tp hcm.
Hoặc hộ khẩu thường trú tại các tỉnh thành phố khác thuộc đối tượng tiêm vaccine tại thành phố.
Theo đó, căn cứ vào chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp hcm, hoạt động tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Trên toàn thành phố yêu cầu.
Thông tin tiêm vaccine phải có đầy đủ thông tin về mã định danh của người dân.
Sở cũng đề nghị Công an tp hcm phối hợp với công an các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Chỉ đạo các quận huyện thành phố Thủ Đức phối hợp với đơn vị giáo dục.
Để hoàn thành việc cấp mã định danh cho học sinh.
Trước đó, Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Và các đơn vị liên quan về tổ chức tiêm vaccine mũi 2 cho trẻ từ 12 tới 17 tuổi.
Cụ thể từ ngày
Đến ngày 28 tháng mười một.
Thành phố tổ chức tiêm mũi hai cho tất cả trẻ từ 12 tới mười bảy tuổi trên địa bàn.
Đã được tiêm mũi một đủ thời gian, kể cả trẻ đã được tiêm mũi một tại tỉnh thành phố khác.
Đồng thời tiếp tục tiêm mũi một cho những trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi chưa được tiêm trong đợt một.
Do phải hoãn tiêm hoặc mới tròn 12 tuổi mới đồng thuận tham gia tiêm chủng, mới trở về tp hcm, v v.
Trước đó, từ ngày 27 tháng 10.
Tp hcm tổ chức tiêm vaccine mũi 2 cho trẻ.
Từ 12 tới 17 tuổi trên diện rộng.
Đến nay có khoảng 700 em đã được tiêm mũi một.
Trong đó có 8 quận huyện trên địa bàn tp hcm đã hoàn thành tiêm mũi một cho trẻ từ mười hai tới mười bảy tuổi.
Gồm các quận 1, 3, 5, 6, 11, Phú Nhuận, Tuân Phú và huyện Cần Giờ.
Thành phố Thủ Đức và các quận huyện còn lại có tỷ lệ tiêm mũi một.
Từ trên 74% đến gần 100%.
Các địa phương có tỷ lệ mũi một cho trẻ ở độ tuổi này thấp nhất là.
Huyện Củ Chi và quận 8 cùng 63%, huyện Bình Chánh và quận Bình Thạnh cùng 65.
Vaccine được lựa chọn tiêm cả hai mũi cho trẻ là của Pfizer.
Khoảng cách giữa hai mũi là từ 3 đến 4 tuần, 21 ngày đến 28 tuần theo khuyến cáo.
Theo quy định mới nhất của Ủy ban nhân dân tp Hcm, xe ôm công nghệ đã được hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, người dân thành phố muốn đi xe ôm lại khá chảy chật.
Bởi chỉ mới có một hãng mở lại dịch vụ này.
Tối ngày 17 tháng 11, Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Cho biết cấp độ dịch trên địa bàn thành phố hiện ở cấp độ 2.
Do đó, xe ôm công nghệ chở khách được hoạt động lại với số lượng không quá 50.
Số xe của đơn vị và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, trong ngày 18 tháng 11, nhiều người dùng tại tp hcm cho biết.
Khi mở ứng dụng của các hãng vẫn chưa thấy dịch vụ này hoạt động.
Tính đến trưa ngày 18 tháng 11, chỉ mới có ứng dụng của hãng Bi mở lại dịch vụ xe ôm công nghệ.
Hai hãng Grab và Gojek vẫn chưa.
Đại diện Bi cho biết sau khi nhận được hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Sáng ngày 18 tháng 11, hãng đã nhanh chóng mở lại dịch vụ gọi xe hai bánh Bibuy.
Nhằm phục vụ nhu cầu di chuyển đi lại của người dân trên địa bàn thành phố.
Còn Gojek cho hay hãng sẽ mở lại dịch vụ xe ôm công nghệ từ ngày 19 tháng 11.
Theo Gojek, với quy mô xe công nghệ hai bánh được hoạt động 50% công suất.
Hàng chục tài xế đáp ứng đầy đủ tiêu chuẩn và đã sẵn sàng để có thể hoạt động.
Trở lại. Tất cả các đối tác tài xế đều được yêu cầu tuân thủ nguyên tắc 5K.
Và đã tiêm ít nhất một liều vaccine sau mười bốn ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Theo quy định của cơ quan chức năng.
Trong khi đó, Grab vẫn chưa thông báo cụ thể về thời gian mở lại dịch vụ xe công nghệ.
Hãng đang chuẩn bị những bước cuối cùng để mở lại dịch vụ này.
Với số lượng không quá 50 xe theo quy định.
Không chỉ khách hàng mà nhiều tài xế cũng ngóng dịch vụ xe ôm công nghệ được mở trở lại.
Để có thêm thu nhập.
Thời gian qua, khi dịch vụ xe ôm công nghệ hai bánh chưa được đón khách.
Hầu hết tài xế đều chỉ tập trung giao thức ăn.
Người chưa từng giao thức ăn cũng phải đăng ký chạy cho dịch vụ này để có đồng ra đồng vô.
Nhiều tài xế cho biết dù đã nghe thông tin được hoạt động trở lại nhưng đến nay.
Vẫn chưa được hãng thông báo cụ thể.
Dịch COVID-19 bùng phát mạnh với nhiều ca cộng đồng tại thành phố Huế.
Nhiều gia đình có trẻ em rất nhỏ tuổi buộc phải đi cách ly ngay.
Bất kể lúc nửa đêm để phòng chống dịch bệnh.
Dịch Covid 19 đợt 4 với nhiều ca cộng đồng phức tạp.
Mức độ lây lan mạnh tại thành phố Huế đã khiến ngành y tế truy vết ngày đêm.
Nhiều gia đình đang ngủ thì nhận được lệnh phải đi cách ly ngay trong đêm vì liên quan đến f.
Hình ảnh những em nhỏ trong bộ đồ bảo hộ kín mít chuẩn bị vào khu cách ly.
Những ánh mắt trẻ thơ ngơ ngác không biết chuyện gì xảy ra.
Khi đang ngủ phải thức cùng cả nhà đi cách ly.
Rồi một mình ngồi chờ đến lượt xét nghiệm tại sân khu cách ly trong đêm đông lạnh lẽo, khiến.
Bất cứ ai chứng kiến cũng không khỏi xót lòng. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi.
Ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.